Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tiến hành họp báo thường kỳ quý 3.
Nhằm giải đáp nhiều vấn đề nóng trong thời gian vừa qua.
Đặc biệt là vấn đề liên quan đến công trình xây dựng trái phép trên đỉnh Mã Pì Lèng, tỉnh Hà Giang.
Đang được dư luận hết sức quan tâm.
Cũng trong ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang đã có báo cáo gửi Thủ tướng Chính phủ.
Về công trình nhà nghỉ, nhà hàng Panorama xây dựng trái phép tại đèo Mã Pì Lèng, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Theo đó, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết, công trình sai phạm trên Mã Pì Lèng.
Nằm ngoài khu vực bảo vệ 2 của di tích danh thắng quốc gia Mã Pì Lèng.
Nhưng theo điều 36 Luật Di sản văn hóa, để tránh những tổn hại đến cảnh quan danh thắng.
Thì công trình này cần có ý kiến bằng văn bản của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đến nay, Bộ vẫn chưa hề nhận được văn bản xin ý kiến của tỉnh Hà Giang.
Trong ngày 8 tháng 10, Cục Di sản Văn hóa của Bộ cũng đã lên kiểm tra thực tế công trình tại đỉnh Mã Pì Lèng.
Sau khi khảo sát, đoàn sẽ có ý kiến báo cáo Bộ trưởng và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Sau đó tiếp tục thông tin đến báo chí về vấn đề này.